Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vừa ban hành cáo trạng truy tố bị can Trần Đình Thành.
Cựu bí thư tỉnh ủy tỉnh Đồng Nai và bị can Đinh Quốc Thái, cựu chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Bị truy tố về tội nhận hối lộ trong vụ án xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai.
Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế, viết tắt là công ty AIC và các đơn vị liên quan.
Bị can Nguyễn Thị Thanh Nhàn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty AIC.
Và bị can Trần Mạnh Hà, Phó Tổng Giám đốc công ty AIC bị truy tố về tội vi phạm quy định về đấu thầu.
Gây hậu quả nghiêm trọng và đưa hối lộ.
Bị can Phan Huy Anh Vũ, cựu giám đốc Sở Y tế tỉnh Đồng Nai.
Bị truy tố về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và tội nhận hối lộ.
Bị cáo Bồ Ngọc Thu, cựu giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Đồng Nai.
Bị truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Bị can còn lại trong vụ án bị truy tố về các tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Dù biết rõ công ty AIC không đủ năng lực, nhưng để công ty trúng thầu tại dự án xây dựng Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai.
Bị can Nhàn đã thiết lập quan hệ với lãnh đạo tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh.
Sở Kế hoạch Đầu tư và các sở ngành khác của tỉnh Đồng Nai.
Rồi câu kết thông đồng với chủ đầu tư và các đơn vị thiết kế.
Tham gia đấu thầu và trúng 16 gói thầu với giá trị hơn 665 tỷ đồng, thu lợi bất chính gần 150 tỷ đồng.
Để được tạo điều kiện trúng thầu, Nguyễn Thị Thanh Nhàn đã chi tiền hối lộ cho Trần Đình Thành.
Đinh Quốc Thái, Phan Huy Anh Vũ tổng số tiền 43,8 tỷ đồng.
Ngoài ra còn nhiều lần biếu quà tặng tiền trong các dịp lễ Tết cho bị cáo Bồ Ngọc Thu với tổng số tiền.